Thưa quý vị, chỉ mất vài giây, chiếc xe máy có giá trị cao đó là dòng xe tay ga thương hiệu SH đã bị các đối tượng bẻ khóa trộm cắp.
Một đường dây chuyên trộm cắp xe máy SH đã bị các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy lập chuyên án đấu tranh bóc gỡ thành công.
Ban chuyên án đã làm rõ thủ đoạn, phương thức hoạt động của nhóm đối tượng này, đồng thời đấu tranh truy xét thu giữ hàng chục xe máy SH mà chúng đã trộm cắp tại nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đây là hình ảnh ghi lại từ camera an ninh. Một đối tượng có nhiệm vụ cảnh giới. Một đối tượng thực hiện hành vi bẻ khóa chiếc xe máy SH.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy đã bất ngờ lao ra, khống chế, bắt giữ các đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Đình Hậu đã khai nhận phương thức, thủ đoạn bẻ khóa xe máy SH. Thậm chí với dòng xe dùng hệ thống khóa điện tử hay có khóa cổ, bọn chúng đều vô hiệu hóa trong giây lát.
Lúc bắt đầu có hai người quan sát và thấy một chiếc xe trên đường thì chúng tôi đỗ lại và tôi tiến lại gần chiếc xe và dùng vam phá khóa mở phá khóa xe. Quá trình phá khóa mất khoảng 10-15 giây.
Ổ nhóm tội phạm này chỉ nhắm vào xe máy Honda SH là dòng xe có giá trị cao.
Từ lời khai của các đối tượng, các trinh sát đã lần theo dấu vết và xác định được địa điểm cất giấu tang vật.
Theo đó, ban chuyên án đã huy động lực lượng tổ chức đột kích vào địa điểm các đối tượng cất giấu tang vật tại thôn Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Thu giữ được 10 chiếc xe máy Honda SH. Bước đầu xác định những chiếc xe này trộm cắp tại các địa bàn thuộc quận Hoàn Kiếm, Đống Đa, Tây Hồ, Thanh Trì, Nam Từ Liêm.
Đối với khóa cơ thì ổ nhóm tội phạm này sẽ dùng vam phá khóa, đánh vào ổ khóa sau khoảng 10 đến 15 giây, sau khi trộm được sẽ nổ máy bỏ đi.
Thứ hai là nếu đối với Smart Key dùng chân đạp phá khóa cổ, sau đó là dùng thủ đoạn là.
Đẩy xe sang một chỗ khác để đấu điện, từ đó để tẩu thoát.
Thủ đoạn của nhóm này thì thường là trộm cắp cái dòng xe SH, không kể là đời nào đời nào mà sẽ trộm cắp rất nhiều, miễn là có sơ hở là sẽ trộm cắp.
Trước tình hình trộm cắp xe máy trên địa bàn diễn ra phức tạp, Công an quận đã lập kế hoạch huy động toàn bộ lực lượng cảnh sát hình sự công an 8 phường.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận đã tiến hành tuần tra khép kín địa bàn.
Sau khi thu thập tài liệu chứng cứ ổ nhóm đối tượng trộm cắp xe máy, công an quận đã lập chuyên án mang bí số 209C để tiến hành triệt phá.
Kết quả, đến ngày 8 tháng 5 năm 2021 đã bắt được các đối tượng trong ổ nhóm và thu giữ hàng chục xe máy mang nhãn hiệu SH thuộc tang vật các vụ án.
Hiện nay, tình trạng trộm cắp xe máy diễn biến phức tạp với thủ đoạn ngày càng liều lĩnh và táo tợn.
Việc lập chuyên án bóc gỡ toàn bộ đường dây và thu hồi số lượng lớn xe máy trộm cắp của công an quận Cầu Giấy.
Thể hiện tinh thần đấu tranh quyết liệt với tội phạm, đồng thời cũng là lời cảnh báo tới người dân cần cảnh giác trước diễn biến của loại tội phạm này.